Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113.
Cập nhật ngày 19 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Theo thông.
Tin ban đầu, sau hơn một ngày truy tìm, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xác định được nghi can hiếp dâm, sát hại bé gái 5 tuổi ở thành phố Bà Rịa. Người được xác định là Phạm Văn Dũng, sinh năm 1975, trú tại phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa. Được biết, Dũng là người sống cùng khu phố với gia đình nạn nhân. Trước đó vào khoảng 21 giờ đêm ngày 17 tháng 4, gia đình gọi nạn nhân vào ngủ.

Được đưa vào bệnh viện Bà Rịa cấp cứu nhưng không kịp. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang hôm nay cho biết vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối tượng Phan Minh Hiệp, sinh năm 1987, trú ấp Phú Bình, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang để điều tra hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó vào khoảng 19 giờ ngày 12 tháng 4, Công an thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành nhận được tin báo.
Đối tượng Phan Minh Hiệp có xảy ra mâu thuẫn và đánh một người dân tại quán cà phê ở ấp Phú Bình, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Nên phân công lực lượng đến hiện trường xác minh làm rõ sự việc.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ đến nơi mời Phan Minh Hiệp về cơ quan làm việc.
Thì đối tượng không chấp hành mà cắn vào tay một cán bộ công an xã, rồi tiếp tục giật biển tên trên áo, bẻ cong và đấm nhiều lần vào tay cán bộ này.
Lúc này lực lượng làm nhiệm vụ buộc phải khống chế Hiệp rồi đưa đối tượng về làm việc.
Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành phát hiện Phan Minh Hiệp còn có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mới ra tù được vài tháng.
Liên quan đến vụ dùng súng bắn người, tối qua, đối tượng Nguyễn Duy Hải, chú xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Di lý từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng để phục vụ điều tra trong tình trạng đang lên cơn nghiện ma túy. Trước đó, đồng phạm là Trần Anh Sáu cũng đã bị bắt giữ.
Theo điều tra vào khoảng 20 giờ ngày 17 tháng 4, Sáu điều khiển xe máy chở Hải về đến ngã ba Ông Thống, khu Quang Trung 2, xã Gia Lâm.
Thì gặp anh Nguyễn Văn Cảnh đang bốc hàng lên xe khách. Do có mâu thuẫn từ trước nên Hải nói Sáu dừng xe để Hải đi bộ về phía anh Cảnh.
Tại đây, hai bên xảy ra cãi vã, Hải rút từ trong túi xách mang theo bên người một khẩu súng ngắn, bắn 4 phát súng, trong đó có một phát trúng bụng anh Cảnh.
Anh Cảnh được đưa đi cấp cứu trong tình trạng thương tích nặng. Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu được hai vỏ đạn và một đầu đạn.
Ngay trong đêm, đối tượng Sáu đã bị bắt giữ. Sáu khai sau khi bắn anh Cảnh, Sáu chở Hải lên thành phố Đà Lạt và Hải đã đón xe taxi đi đâu Sáu không biết.
Vào lúc 11 h 30 phút trưa ngày hôm qua 18 tháng 4, Hải đã bị bắt cùng khẩu súng tang vật khi đang lẩn trốn tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nổi lên tình trạng có nhóm.
Thanh thiếu niên vì mâu thuẫn trong cuộc sống đã không ngần ngại lập nhóm, sử dụng hung khí tự chế để đánh nhau, gây ra nhiều vụ hỗn chiến làm mất an ninh trật tự, khiến người dân chứng kiến nhiều phen hoảng loạn.
Và không chỉ dừng lại ở đó, các thanh thiếu niên này còn tỏ ra rất manh động, sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng khi bị phát hiện và truy đuổi.
Tàng trữ sẵn hung khí, chuẩn bị cả bom xăng tự chế.
Đó là những hung khí mà lực lượng công an thu được của băng nhóm thanh niên gây ra vụ chém người.
Và bị bắt vào ngày 27 tháng 2.
Theo công an thành phố, thời gian gần đây trên toàn địa bàn xảy ra nhiều vụ hỗn chiến.
Mà đối tượng tham gia chính là các thanh niên tuổi đời còn rất trẻ.
Kẻ cầm dao, người cầm kiếm, ngang nhiên đi giữa phố và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng khi bị ngăn cản, kiểm tra.
Tổ công tác ra hiệu dừng xe và các đối tượng đó không chấp hành và tăng tốc bỏ chạy.
Rất là liều lĩnh, vừa bỏ chạy và vừa sẵn cầm dao mát dài.
Mấy sẵn sàng xả lại đường sau với lực lượng truy đuổi.
Còn đây là hình ảnh vừa được ghi lại khi theo chân tổ công tác 911 thực hiện nhiệm vụ kiểm tra chốt chặn thường ngày.
Không ít trường hợp cố tình quay đầu xe bỏ chạy.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng còn thường sử dụng và tàng trữ chất kích thích nên biểu hiện rất manh động.
Quá trình mà tuần tra kiểm soát chúng tôi cũng đã quán triệt với các anh em.
Khi phát hiện thì phải kịp thời trấn áp.
Bố trí lực lượng, bố trí lực lượng chốt chặn và trấn áp quyết liệt.
Các đối tượng, đặc biệt là đối tượng khi có sử dụng chất kích thích như uống bia rượu.
Đặc biệt là đối tượng ngáo đá thì cần phải có biện pháp vừa vận động thuyết phục.
Vừa có cái tổ khác để mà áp sát, tước vũ khí và không để cho các đối tượng này gây nguy hại cho cán bộ chiến sĩ.
Cho người dân và bản thân các đối tượng.
Trước tình hình tội phạm ngày càng manh động.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo tất cả công an các đơn vị địa phương.
Chủ động nắm tình hình, phối hợp, tổ chức điều tiết giữa các lực lượng.
Qua đó kịp thời ngăn chặn, chấn áp và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Nhất là đối với loại tội phạm trên đường phố.
Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị vừa phối hợp với Công an thành phố Vinh.
Phát hiện một nhóm đối tượng mang theo cả con nhỏ tụ tập sinh hoạt hội thánh Đức Chúa Trời Mẹ trái phép.
vụ việc được phát hiện vào ngày mười bảy tháng bốn khi lực lượng chức năng ập vào căn hộ hai nghìn sáu trăm mười
Trung cư Mường Thanh Cửa Đông, số 167 đường Nguyễn Phong Sắc, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Phát hiện có 16 người, gồm 11 người lớn và 5 trẻ em đang tụ tập sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép.
Tại hiện trường, công an thu giữ 3 chai nước màu tím loại 1,5 lít và một chai nhỏ 330 ml dạng siro nho.
Nước dùng để làm lễ, hai tấm vải trắng, năm chiếc khăn voan trắng trùm đầu.
Nhiều sổ ghi chép và các tờ rơi có ghi nội dung liên quan đến hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Tổ công tác đã mời số đối tượng trên về trụ sở công an phường Hưng Dũng để làm rõ nội dung sự việc.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đang tổ chức sinh hoạt ngày sa bát của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Do đối tượng Hoàng Văn Thức sinh năm 1980, trú tại xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu cầm đầu tổ chức.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản sự việc, tạm giữ các tài liệu liên quan.
Buộc các đối tượng cam kết không thực hiện các hoạt động tôn giáo vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Đồng thời thông báo cho chính quyền địa phương nơi các đối tượng trên cư trú để quản lý giáo dục.
Tại khu vực biển cách Tây Nam đảo Thổ Chu Kiên Giang khoảng 21 hải lý.
Tổ công tác đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển mới đây đã phát hiện và kiểm tra tàu vỏ gỗ số hiệu KG 95679 TS có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tàu đang vận chuyển trên 100.000 lít dầu đeo.
Trên tàu có 4 thuyền viên, toàn bộ số dầu trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, toàn bộ số dầu trên được thu mua trôi nổi từ một tàu lạ không có dấu hiệu.
Sau đó được vận chuyển nhằm bán cho các tàu cá trên biển thì bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ.
Hiện tổ công tác đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã lập biên bản ban đầu dẫn giải tàu vi phạm về cảng Phú Quốc.
Tiến hành các thủ tục pháp lý, bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một vụ khai thác cát trái phép ở địa bàn xã Vụ Bồn, huyện Crong Park.
Qua quá trình trinh sát, công an huyện Crong Park đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1975.
Chú ở huyện Crong Bông cùng một số đối tượng khác đang sử dụng bè có gắn máy nổ để khai thác cát trái phép tại sông Crong Park.
Đoạn qua địa phận thôn 7 xã Vụ Bồn.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, các đối tượng trong nhóm của Sơn đã bơi qua sông để bỏ trốn.
Qua kiểm tra tại hiện trường, công an phát hiện các đối tượng đang hút cát lên xe ô tô biển kiểm soát 47C 11289.
Được khoảng 6 mét khối cát. Địa điểm phát hiện ra vụ khai thác cát trên là địa điểm rất phức tạp về nạn cát tặc.
Các đối tượng khai thác cát chủ yếu vào ban đêm, hoạt động rất tinh vi và thường có hành động chống đối.
Cản trở lực lượng công an khi bị phát hiện xử lý.
Vụ việc đang được công an huyện Crong Park tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, tình trạng phá rừng ở khu vực giáp ranh của tỉnh Thừa Thiên Huế diễn ra phức tạp.
Mới đây trên địa bàn xã Hồng Thủy, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Giáp danh với tỉnh Quảng Trị đã xảy ra khai thác gỗ trái phép.
Trước thực trạng trên, cần làm rõ trách nhiệm của đơn vị chủ quản.
Cũng như tăng cường sự phối hợp giữa chính quyền địa phương và lực lượng chức năng trên địa bàn.
Khu vực giáp ranh trong công tác bảo vệ.
Hiện trường của vụ phá rừng mới đây xảy ra ở xã Hồng Thủy, huyện A Lưới.
Khoảng 10 gốc cây bị chặt hạ, đường kính từ 45 đến 70.
Tại địa phận tiểu khu 256 tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đó không chỉ có những gốc vừa bị chặt hạ.
Mà còn có những cây rừng với đường kính trên 1 mét bị cưa hạ từ lâu.
Được biết, đây là diện tích rừng đã được giao khoán cho người dân quản lý.
Cùng với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Trong thời gian tới quản lý tốt hơn. Còn nếu động thái này mà hộ gia đình mà không làm tốt việc này thì bên ban thường vụ cũng như là ủy ban nhân xã vừa rồi cũng đã có họp là có thể là thay thế những hộ khác để mà họ có trách nhiệm hơn. Có những cái khó khăn.
Nhất là địa bàn ở xa địa bàn, địa bàn dân cư. Cái thứ hai là vùng mà khai thác thì nó xâm hại là sâu trong rừng, nên việc kiểm tra kiểm soát rất là khó. Thừa Thiên Huế hiện có khoảng 33.000 hecta rừng tự nhiên đang được nhà nước giao cho cộng đồng quản lý.
Lợi dụng việc lực lượng bảo vệ mỏng tại các vùng sung yếu, khu vực giáp ranh.
Các đối tượng phá rừng thường tiến hành các hành vi khai thác rừng trái phép.
Cả ngày lẫn đêm, gây khó khăn cho các lực lượng quản lý và bảo vệ rừng. Chứ nói chưa được 20 người mà quản lý mà anh thấy một cái diện tích rộng như vậy rồi. Qua cái vụ việc trên thì tôi thấy là vấn đề cũng cần phải rút.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, UBND tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng tổ chức cuộc họp với các ngành liên quan.
Nhằm làm rõ hành vi khai thác rừng trái phép của các đối tượng cũng như trách nhiệm các bên liên quan. Trách nhiệm đầu tiên là rõ.
Người dân được quản lý, được nhà nước trả tiền. Cái thứ hai là đến thôn xã và chính quyền các cấp thì chúng tôi đang khu trú tập trung lực lượng vào những cái khu vực xung yếu này. Những vụ phá rừng ở khu vực giáp ranh của tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn diễn ra phức tạp.
Điều này đòi hỏi sự tăng cường phối hợp giữa các đơn vị chức năng, chính quyền địa phương.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của người dân trong việc quản lý và bảo vệ rừng.
Phải tốn nhiều thời gian, công sức mới có thể khôi phục được những cây rừng đã bị khai thác trái phép.
Như vụ phá rừng vừa qua.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lường Văn Hoàng sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Là đối tượng Lê Hồng Vũ, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Lê Văn Mạnh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Vực, xã Thượng Vực, huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội, bị công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé